Xin kính chào quý vị khán giả của kênh ANTV.
Trong tuần vừa qua, có rất nhiều những tin tức đáng chú ý về chính trị, xã hội, an ninh trật tự, giao thông khiến dư luận quan tâm.
Sau đây chúng tôi xin điểm lại những tin tức nổi bật trong tuần vừa qua.
Hà Tĩnh, trắng đêm dập lửa cứu rừng.
Những ngọn lửa bùng phát và lan nhanh, thực bì dày cộng với gió Lào thổi mạnh.
Đã khiến tình trạng cháy rừng bùng phát từ thị trấn Xuân An rồi lan sang xã Xuân Hồng, huyện Nghi Xuân.
Đã có 3 đường băng cản lửa được tạo ra, thế nhưng ngọn lửa đã vượt qua, cháy sang đến nhà dân.
Hiện nay thì ngọn lửa đang lan xuống phía đường quốc lộ 1A cũ, cũng gần các cái hộ gia đình.
Thì từ chiều nay thì các cái lực lượng cũng đã làm đến tận 3 đường băng mà lửa đều vượt qua cả.
hơn năm trăm linh cánh rừng
Cán bộ chiến sĩ quân đội, công an, kiểm lâm và hàng trăm hộ dân được huy động dập lửa.
Mọi người đang cố gắng tạo ra một đường băng cuối cùng nhằm ngăn chặn ngọn lửa tiến sát nhà dân.
Cái ngọn lửa nó cháy khi nó âm ỉ nên nó dễ bùng phát khi có gió, mà đặc biệt là trở gió.
Thì lấy ngọn lửa nó chuyển hướng, cho nên là cái phương pháp không có phương pháp gì hơn đó là mình chỉ có là phát thực bì.
Đường băng cản lửa để tránh lây lan.
Đã có hơn 80 hộ dân buộc phải di rời khẩn cấp.
Trong đêm qua, mặc dù chưa có lệnh di rời.
Nhưng người dân sống cạnh bìa rừng cũng đã chủ động di chuyển tài sản đến nơi an toàn. Các cái đồ vật đồ mà quan trọng là chúng tôi đã chuyển đi gửi rồi, còn là coi như là.
Hiện toàn bộ lực lượng vẫn đang ứng trực để khống chế ngọn lửa, mệt mỏi, nóng rát.
Thế nhưng tất cả mọi người đều gồng mình trong biển lửa.
Những bữa cơm vội trong rừng, những giọt mồ hôi đổ xuống với hy vọng có thể cứu lấy những cánh rừng xanh tươi.
Trong ngày 28 tháng 6 đã có ít nhất 4 đám cháy được phát hiện trên diện tích rừng trồng keo tràm.
Tại thị xã Hương Trà và thị xã Hương Thủy, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Thời tiết nắng nóng, nhiệt độ trên 40 độ C cùng với gió thổi mạnh khiến đám cháy lan nhanh.
Uy hiếp tính mạng, nhà cửa, tài sản của các hộ dân sống ven rừng.
Trước tình hình đó, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Thừa Thiên Huế.
Nhanh chóng huy động nhiều xe cứu hỏa cùng các cán bộ chiến sĩ phối hợp với các đơn vị gồm.
Kiểm lâm, Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh và người dân tiến hành dập lửa, đồng thời di dời khoảng 20 hộ dân để đảm bảo an toàn.
Chúng tôi đã tham mưu cho ban giám đốc huy động khoảng 700 lượt cán bộ chiến sĩ.
Đồng thời với sự hỗ trợ của chính quyền địa phương.
Rồi lực lượng quân đội, rồi dân quân tự vệ và các chủ rừng đã triển khai nhanh chóng, kịp thời dập tắt đám cháy, không để cháy lan.
Với nỗ lực dập lửa xuyên đêm, đến khuya ngày 28 tháng 6, các đám cháy đã được lực lượng chức năng khống chế.
Tuy nhiên, đến 3 giờ sáng ngày 29 tháng 6, lửa ở khu vực rừng thông đoạn tiếp giáp với khu du lịch sinh thái về nguồn lại bùng cháy trở lại.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã huy động 4 xe chữa cháy cùng cán bộ chiến sĩ phối hợp với các lực lượng để dập lửa.
Sau nhiều giờ nỗ lực, đối mặt với nhiều khó khăn, các cán bộ chiến sĩ đã khống chế thành công ngọn lửa.
Trong quá trình mà tham gia chữa cháy, cái khó khăn lớn nhất đó là cái thời tiết mà nắng nóng, rồi kết hợp với gió nam.
Nên là việc tiếp xúc của cán bộ chiến sĩ.
Đối với đám cháy là gặp nhiều khó khăn.
Thứ hai đó là phương tiện để mà triển khai các đội hình chữa cháy lên các vị trí đám cháy gặp nhiều khó khăn.
Chúng tôi phải nhờ sự hỗ trợ của lực lượng quân đội rồi dân quân tự vệ kết hợp với là xe ủi để mở đường.
Các lực lượng rất là hoạt động rất hiệu quả.
Mặc dù thời tiết là khô hanh, nắng nóng nhưng mà lực lượng là phối hợp rất nhịp nhàng để có hiệu quả.
Đặc biệt nhất là lực lượng phòng cháy chữa cháy của công an tỉnh.
Là đã tham gia rất nhiệt tình.
Đặc biệt nhất là khi mà sau khi dập tắt được đám cháy thì lực lượng này là vẫn ở lại để mà ngăn ngừa, sợ là các cái điểm mà cháy tiếp tục là bùng phát lên lại.
Sau khi đám cháy được khống chế, đến sáng ngày 29 tháng 6, 20 hộ dân ở tổ 9 phường Hương Hồ.
Sống ven rừng trước đó được chính quyền di dời cũng đã trở về nhà an toàn.
Trong khi đó, các vụ cháy xảy ra tại rừng.
Thông ở khu vực giáp ranh giữa phường Phú Bài với phường Thủy Châu, Thủy Phương, thị xã Hương Thủy, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đến sáng ngày 29 tháng 6 cũng đã được khống chế.
Hiện các lực lượng chức năng đã thực hiện nhiều biện pháp để tránh các đám cháy rừng bùng phát trở lại.
Đồng thời điều tra làm rõ nguyên nhân vụ cháy và thống kê thiệt hại do vụ cháy gây ra.
Theo xác định của các cơ quan chức năng, đám cháy xuất phát từ thôn Lương Phước, xã Hòa Phú sáng ngày 27 tháng 6.
Sau đó lan nhanh sang các cánh rừng khác của bốn thôn thuộc xã Hòa Mỹ Tây, huyện Tây Hòa.
Sau nhiều giờ đồng hồ với gần 600 người tham gia chữa cháy, đến 2 giờ sáng ngày 28 tháng 6.
Lực lượng chức năng mới khống chế dập tắt được đám cháy.
Diện tích rừng bị cháy là rừng keo và bạch đàn từ 3 năm tuổi đến 7 năm tuổi.
Tri cục Kiểm lâm tỉnh Phú Yên cho biết đây là vụ cháy rừng phức tạp lớn nhất từ trước đến nay.
Trước đó vào ngày 26 tháng 6 cũng xảy ra hai vụ cháy rừng phòng hộ ven biển thuộc thôn Từ Nham, xã Xuân Thịnh, thị xã Sông Cầu và An Ninh Tây, huyện Tuy An, thiệt hại hơn 25 hectare.
Tính từ cuối tháng 4 đến nay, trên địa bàn tỉnh Phú Yên đã xảy ra 7 vụ cháy rừng, diện tích thiệt hại gần 200 ha rừng.
Tuyên án các đối tượng phạm tội, hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân.
Theo cáo trạng, do có tư tưởng bất mãn chống lại nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Các đối tượng Nguyễn My Chen Phương Minh, Huỳnh Đức Thanh Bình, Trần Long Phi đã cấu kết với đối tượng Lê Quốc Phong cùng thành lập tham gia tổ chức Quốc nội quật khởi.
Tổ chức này hoạt động lập kế hoạch mua vũ khí, tuyên truyền, lôi kéo người tham gia biểu tình, chiếm trụ sở chính quyền ở Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Gây bạo loạn nhằm tiến tới lật đổ chính quyền nhà nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam và xóa bỏ vai trò lãnh đạo của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Để phục vụ ý đồ nói trên, Nguyễn Michel Phương Minh đã đưa cho Lê Quốc Phong 2 usd để làm kinh phí và mua vũ khí.
Phương Minh đã hai lần nhập cảnh Việt Nam vào tháng 8 năm 2017 và tháng 3 năm 2018 để gặp mặt Huỳnh Đức Thanh Bình nhằm trao đổi bàn bạc kế hoạch.
Ngoài ra, các đối tượng thường trao đổi qua mạng xã hội và thư điện tử.
Nhờ sự móc nối của Bình, Phương Minh gặp Phong ở thành phố Hồ Chí Minh và gặp Phi ở Thái Lan.
Ngày 30 tháng 6 năm 2018, cả nhóm tụ tập tại nhà bố của Bình là Huỳnh Đức Thịnh ở Đồng Nai để bàn bạc về cuộc biểu tình vào ngày 10 tháng 6 năm 2018 tại Bình Thuận.
Đồng thời lên kế hoạch chuẩn bị bom xăng, ná bán đá tấn công trụ sở cơ quan nhà nước, chuẩn bị truyền đơn kêu gọi người tham gia.
Dù không đồng ý tham gia nhưng do sợ Bình bị công an bắt nên bị cáo Huỳnh Đức Thịnh đã không tố giác tội phạm.
Sau đó các đối tượng còn đi các tỉnh Khánh Hòa và thành phố Đà Nẵng lôi kéo người tham gia.
Vào ngày 7 tháng 7 năm 2018, khi Phương Minh, Bình và Phi quay lại thành phố Hồ Chí Minh thì bị công an bắt giữ.
Riêng đối tượng Lê Quốc Phong hiện bỏ trốn, bị cơ quan an ninh điều tra truy nã.
Ngoài ra, cơ quan công an tiếp tục điều tra nhiều đối tượng khác có liên quan.
Tại phiên tòa ngày hôm nay, hội đồng xét xử nhận định hành vi của các bị cáo là đặc biệt nghiêm trọng.
Gây nguy hiểm cho xã hội, trực tiếp xâm phạm đến sự tồn tại vững mạnh của chính quyền nhân dân và nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Nên phải xử lý nghiêm và tuyên phạt Nguyễn Michel Phương Minh 12 năm tù, Huỳnh Đức Thanh Bình 10 năm tù.
Trần Long Phi 8 năm tù cùng về tội hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân.
Bị cáo còn lại là Huỳnh Đức Thịnh bị tuyên phạt 1 năm tù về tội không tố giác tội phạm.
Bộ Công an vào cuộc làm rõ vụ đội lốt hàng Việt của công ty Asanzo.
Liên quan đến nghi vấn công ty cổ phần điện tử Asanjo Việt Nam nhập hàng nước khác gắn nhãn Việt Nam.
Trung tướng Lương Tam Quang, Chánh Văn phòng.
Người phát ngôn Bộ Công an cho biết, thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng.
Bộ Công an đã chỉ đạo các đơn vị chức năng thu thập tài liệu, xác minh những nghi vấn liên quan đến Asanzo.
Cũng theo Trung tướng Lương Tam Quang, Chánh Văn phòng, người phát ngôn Bộ Công an.
Các đơn vị chức năng Bộ Công an làm rõ tất cả những nghi vấn liên quan đến hoạt động của công ty Asanzo.
Nếu có dấu hiệu vi phạm sẽ xử lý theo quy định của pháp luật.
Tất cả các công ty khác có liên quan đến vấn đề này.
Các đơn vị chức năng của Bộ Công an sẽ xác minh làm rõ, nếu có sai phạm sẽ xử lý nghiêm minh theo quy định của pháp luật.
Trước đó thì một số phương tiện thông tin truyền thông có nhiều bài báo phản ánh công ty cổ phần điện tử Asanzo Việt Nam.
Nhập khẩu sản phẩm sản xuất tại nước khác nhưng gắn nhãn xuất xứ Việt Nam để bán ra thị trường Việt Nam.
Trà Vinh bắt 5 cán bộ gây thất thoát số tiền gần 120 tỷ đồng.
Các bị can bị khởi tố gồm có Nguyễn Văn Chiến, Lê Hữu Lễ, Lý Kiến Trung, Trần Thanh Sơn và Nguyễn Trọng Nghĩa.
Các bị can này khi thẩm định hồ sơ miễn giảm, chuyển mục đích sử dụng đất.
Cố ý không thực hiện các việc kiểm soát, kiểm tra theo đúng quy định để các đối tượng lợi dụng gia đình chính sách.
Làm thủ tục miễn giảm tiền sử dụng đất không đúng đối tượng, gây thiệt hại tài sản nhà nước với số tiền gần 120 tỷ đồng.
Cũng trong ngày, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Trà Vinh thi hành lệnh khám xét nơi ở và nơi làm việc.
Của các bị can nêu trên, thu nhiều tài liệu máy tính có liên quan. Thanh Hóa bắt tổng giám đốc công ty lừa đảo.
Khẩu lao động quy mô lớn. Khám xét tại nơi ở của Hoàng Thị Hương, lực lượng công an đã thu giữ nhiều tài liệu và hàng chục cuốn hộ chiếu visa.
Máy tính, máy in màu, giấy tờ liên quan đến hoạt động tổ chức cho công dân xuất cảnh sang lao động trái phép.
Ở nước ngoài.
Theo tài liệu của cơ quan điều tra, từ năm 2015, Hoàng Thị Hương đã đứng ra thành lập công ty trách nhiệm hữu hạn.
Bright Poster Việt Nam kinh doanh dưới vỏ bọc buôn bán tổng hợp.
Hương đã câu kết với đối tượng chân rết ở nhiều tỉnh thành phố trong cả nước để tư vấn, làm thủ tục cho 13 trường hợp.
Là lao động ở các huyện Như Thanh, Thọ Xuân, Triệu Sơn, Nông Cống, thành phố Thanh Hóa và tỉnh Nghệ An.
Sang Nhật Bản theo đơn hàng kỹ sư nhưng thực chất là đi theo visa du lịch 15 ngày, sau đó trốn ở lại Nhật Bản.
Để lao động bất hợp pháp. Vụ việc vẫn đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Lào Cai, tạm giữ đối tượng dùng súng đi cướp ngân hàng.
Trước đó vào khoảng 10 giờ 40 phút ngày 13 tháng 6, Công an huyện Bảo Thắng nhận được tin báo của người dân.
Tại phòng giao dịch Phú Xuân của ngân hàng Agribank chi nhánh huyện Bảo Thắng thuộc địa phận thôn Giao Bình.
Xã Xuân Giao xảy ra một vụ cướp ngân hàng. Trong khi các nhân viên đang thực hiện giao dịch thì xuất hiện.
Một nam thanh niên dáng người gầy, cao khoảng 1 m.